Thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh đang được triển khai quyết liệt tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó đáng chú ý là tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận ca đầu tiên dương tính với dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có cuộc họp khẩn cấp về ghi nhận một trường hợp dương tính đầu tiên với COVID-19.
Bệnh nhân là sinh viên thực tập tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 17 tháng 7.
Đến ngày 20 tháng 7 có biểu hiện sốt.
Ngày 28 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đắk Lắk đã lấy mẫu làm xét nghiệm đối với trường hợp này và cho kết quả dương tính với COVID-19.
Cùng ngày, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên xét nghiệm bằng kỹ thuật real time PCR cũng cho kết quả dương tính với COVID-19.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống COVID-19.
Các đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm phát hiện sớm SARS-CoV-2 cho các trường hợp đi về từ Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Các mẫu xét nghiệm sau khi lấy sẽ được chuyển về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh để làm xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR.
Ngành y tế tỉnh Lào Cai cũng tiếp tục ra soát toàn bộ những người đi, đến, về từ Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Đồng thời tăng cường các biện pháp sàng lọc, xét nghiệm sớm với virus SARS-CoV-2 đối với những người có biểu hiện nghi ngờ.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn ca bệnh.
Trong bối cảnh Việt Nam xuất hiện ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, bám sát theo chỉ đạo của chính phủ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Giang đã tập trung duy trì 68 chốt chặn trên tuyến biên giới.
Với 300 lượt cán bộ chiến sĩ túc trực 24 trên 24 giờ.
Ngày 26 tháng 7 vừa qua, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã kích hoạt lại hệ thống phòng ngừa ứng phó với dịch COVID-19.
Và lập 8 đoàn kiểm soát tại các tỉnh biên giới.
Kiểm tra địa bàn tỉnh Hà Giang, đoàn đánh giá bộ đội biên phòng đã phát huy tinh thần trách nhiệm cao.
Chủ động nắm tình hình, kịp thời xử lý các tình huống, phát hiện đưa vào khu cách ly hơn 2.600 trường hợp.
Trong đó hơn 1.700 đối tượng vượt biên trái phép.